Đầu tiên của gia đình anh Duyên phát triển chưa được như kỳ vọng. Mặc dù vậy, cũng có nhiều yếu tố rất khả quan. Lúc tôi mới lấy về là mới có một cân sáu thôi, 1,6 ký thôi. Thì là bắt đầu nhiều người người ta thấy lạ, thì người ta đến.
nói chung là sau đây là do gia đình mình làm cho nên gia đình tôi cũng không bón cái gì cả
Con vật này hắn phát triển rất chi là nhanh, mới được 4 tháng mấy ngày thôi á, tới bây giờ thì coi như hắn lớn vào.
Một ấy rồi, con lớn là được 50 ký rồi. Hơn một năm nay, huyện Lang Chánh đã đưa vào thí điểm mô hình trồng rau sạch tại một số xã. Thành công bước đầu đã được ghi nhận bởi nhu cầu thực phẩm sạch của người dân đang tăng cao. Đồng thời, việc tạo dựng được phong trào tại các địa phương đã phần nào giúp cho tinh thần và năng suất lao động của người nông dân tăng lên rất nhiều. Nói chung là gia đình tôi làm rau này năm nay cũng được là năm thứ hai. Nói chung là rau đây là do gia đình mình làm cho nên gia đình tôi cũng không bón cái chi cả, ngoài phân chuồng hoai mục bón lót ra. Ngoài ra chúng tôi cũng chăm sóc bình thường. Còn về diện tích thì gia đình tôi có 2 sào và thu nhập chính của gia đình cũng chủ yếu là cũng làm từ rau này cả.
So với như mọi năm mình không làm rau làm các thứ thì nó cũng hơi bấp bênh.
Nhưng năm nay làm rau thì nói chung thu nhập gia đình nói chung cũng ổn.
Có tiền, nói chung là có cái chi tiêu trong gia đình như cho con đi học.
Rồi là các chi phí nhỏ trong gia đình nói chung là cũng gọi là tạm ổn.
Rời bản Triềng Ban.
Chúng tôi tới xã Giao An, huyện Lang Chánh trong một ngày nắng đẹp.
Cùng mang địa hình đồi núi, nhưng vấn đề giao thông tại xã Giao An còn gian nan hơn những xã khác trong huyện bởi một số tuyến đường bị sông suối cắt ngang qua.
Đây là bến bãi gỗ để sang thôn Chô.
Còn đây là cây cầu tạm để tới thôn Bắc Nẵm.
Cách đó gần 2 km, một cây cầu vững chắc đang được gấp rút xây dựng để việc đi lại của bà con nhân dân đỡ cực nhọc, đặc biệt trong những ngày mưa gió, đồng thời nối liền được tuyến giao thương tới các thôn bản.
Nó tạo cái tiền đề cho xã là sẽ phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó thì cây cầu này nó giúp cho cái bà con nhân dân chúng tôi giao thương được cái hàng hóa lâm thủy sản.
Và bà con nhân dân đi lại nó đỡ khó khăn.
Trong mùa mưa lũ, và nhất là các em học sinh của ba làng, làng Chua, làng An và Bắc Nậm thì chắc chắn là sẽ không phải qua cái cầu bè mảng như ngày trước nữa.
Tại xã Giao An, để thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trạm y tế xã đã chủ động xây dựng kế hoạch tuyên truyền phòng chống các loại dịch bệnh.
Triển khai thực hiện các chương trình y tế quốc gia đến với người dân sinh hoạt ăn ở hợp vệ sinh, phòng tránh các loại dịch bệnh nguy hiểm.
Y tế thôn bản đã làm tốt nhiệm vụ của ngành.
Trong việc tuyên truyền các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước trên lĩnh vực y tế.
Từ đó nhận thức của bà con có chuyển biến tích cực, nâng cao sức khỏe phục vụ sản xuất. Qua những năm công tác ở tại trạm thì chúng tôi thấy rằng là bây giờ công tác.

từ đó nhận thức của bà con có chuyển biến tích cực nâng cao sức khỏe phục vụ sản xuất
Tại Làng Chánh, hoạt động của Hiệp hội Liên hiệp Phụ nữ có vai trò khá quan trọng.
Ngoài việc đẩy mạnh tuyên truyền cơ chế chính sách, chia sẻ kinh nghiệm với chị em tại địa phương.
Hoạt động của hội cũng là một yếu tố góp phần đưa các định hướng và nghị quyết của Đảng, Chính phủ gần hơn với bà con nhân dân.
Đối với hoạt động của công tác hội phụ nữ thì gồm có cái phong trào thi đua và 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó là có phong trào là xây dựng gia đình 503 sạch.
Sạch này là việc không vi phạm pháp luật và các cái tệ nạn xã hội, rồi không bạo lực, rồi không sinh con thứ ba trở lên.
Vì cái ba sạch này là sạch nhà, sạch ngõ, sạch bếp.
Hội thì có phát động cái phong trào là tiết kiệm theo gương Bác.
Thì hàng tháng là các cái chi hội là tiết kiệm tiền và cho chị em vay để hỗ trợ là mua thức ăn cho gia súc gia cầm và hỗ trợ mua cây con giống để phát triển.
Lang Chánh là một huyện nghèo miền núi.
Trong 11 đơn vị hành chính thì có tới 9 xã và 8 thôn đặc biệt khó khăn.
Mặc dù vậy, tới nay 100% xã và thị trấn đã phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 5 tuổi.
Đạt tỷ lệ chuẩn phổ cập giáo dục tiểu học đúng độ tuổi đạt khoảng 95.
Phổ cập giáo dục trung học cơ sở đạt hơn 90.
Xác định rõ tầm quan trọng của giáo dục để tương lai của các em được tươi sáng hơn.
Công tác giảng dạy và học tập tại huyện luôn được quan tâm.
Đặc biệt là các em học sinh vùng sâu vùng xa có thành tích nỗ lực vươn lên trong học tập.
Tại trường trung học cơ sở dân tộc nội chú huyện Lang Chánh.
Bên cạnh những giờ học chính khóa, các em học sinh còn được vui chơi.
Và tổ chức tham gia những buổi ngoại khóa để tìm hiểu thêm về thiên nhiên.
Đất nước và con người tạo ra nhiều động lực để các em phấn đấu trong học tập.
Để làm theo tấm gương học tập đạo đức của Hồ Chí Minh.
Thì cháu luôn cố gắng trong học tập, đi học đúng giờ, đầy đủ, chuyên cần.
Trong giờ học thì cháu luôn hăng say phát biểu ý kiến.
Soạn bài, làm bài tập đầy đủ.
Cháu và cháu luôn làm theo câu nói vào lớp thuộc bài, ra lớp hiểu bài.
Cuối năm ngoái thì cháu đã đạt được danh hiệu học sinh giỏi và cháu ngoan Bác Hồ.
Các em học sinh mà được tuyển vào trường dân tộc nội trú.
Thì đa số là các em ở các xã vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Các em là những học sinh mà chăm ngoan học giỏi ở các trường tiểu học.
Được tuyển lên trường dân tộc nội trú của huyện.
Cái điểm mạnh của các em trong trường dân tộc nội trú là cái tính đoàn kết rất cao.
Xem các thầy các cô là cha mẹ, bạn bè là anh em.
Cái điểm yếu của các em là đa số các em là con em của đồng bào dân tộc xa khu vực thị trấn.
Cho nên là cái tính nhút nhát, rụt rè trong quá trình giao tiếp.
Để tăng cường cái việc mà giao tiếp cho học sinh ở trường.
Thì nhà trường hàng năm tổ chức các hoạt động ngoại khóa.
Các lớp giáo dục kỹ năng sống để cho các em thực hiện giao tiếp tốt.
Tháng 11 năm 2016, tỉnh Thanh Hóa chính thức đưa thác Ma Hao.
Bản Năng Cát, huyện Địa Bàn, xã Trí Năng vào danh sách tour du lịch cộng đồng.
Đây là cơ hội để Lang Chánh thu hút đầu tư, phát triển du lịch.
Đa dạng hóa các ngành nghề ở địa phương.
Có thể nói, bên cạnh việc tìm ra những hướng đi mới để nâng cao đời sống cho nhân dân.
Huyện Lang Chánh đã làm rất tốt công tác tuyên truyền.
Hình thành nên một sự đổi mới toàn diện từ kinh tế cho tới nhận thức của nhân dân.
Về nghĩa vụ và quyền lợi của mình.
Chúng tôi là một trong những cái hội viên hội cựu chiến binh.
Chúng tôi là một trong những cái gọi là cái đoàn thể trong một cái dãy là hệ thống chính trị.
Chúng tôi đã được học tập từng bước.
Và theo cái quy chế dân chủ của nhà nước đã quy định.
Có vấn đề gì thì trên đưa xuống là lấy ý kiến dân, trước hết là thế.
Khi mà dân đã thông hiểu và người ta có cảm hứng thì người ta hoàn toàn nhiệt tình.
Ngay chuyện là hiến đất rồi cây cối nhà cửa thứ để làm đường.
Hoặc là xây dựng các cái hệ thống nhà văn hóa rồi từng bước.
Để làm sao đáp ứng được cái khu du lịch sinh thái thì người ta vẫn nhiệt tình thôi.
Những năm vừa qua.
Chính quyền và nhân dân huyện Lang Chánh đã củng cố vững chắc các giá trị kinh tế văn hóa xã hội tại quê hương.
10 năm trước, chỉ 5 trên 11 xã có đường ô tô, 3 xã có điện lưới.
Số phòng học là tranh tre nứa lá tạm bợ, trạm y tế xã đồng loạt xuống cấp.
Hiện nay 100% số xã có đường ô tô từ huyện về trung tâm.
Số xã có điện lưới quốc gia, hơn 80% số trường học xây dựng kiên cố.
Hầu hết các trạm y tế xã được đầu tư xây dựng mới hoặc sửa chữa nâng cấp.
Tổng kết năm 2016, 25 chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh đều đạt và vượt kế hoạch đề ra.
Năm 2016 là năm đầu tiên thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Ngay từ đầu năm thì Ban Thường vụ Huyện ủy Lang Chánh đã xác định cái nhiệm vụ trọng tâm.
Xây dựng chương trình công tác, đặc biệt là sau khi triển khai nghị quyết của Đảng.
Ban Thường vụ Huyện ủy đã xây dựng cái chương trình kế hoạch hành động.
Cho sát với thực tiễn của địa phương.
Trong đó tập trung lãnh đạo việc chỉ đạo phát triển kinh tế.
Nhằm nâng cao đời sống cho bà con nhân dân.
Thực hiện công cuộc xóa đói giảm nghèo nhanh và bền vững.
Thứ hai là chúng tôi tập trung tuyên truyền để nâng cao nhận thức.
Cho bà con nhân dân các dân tộc miền núi huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Đó là cái ý chí vươn lên thoát nghèo.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Trong tương lai không xa, Đảng bộ và các cấp chính quyền tại làng Chánh.
Sẽ tiếp tục tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ xóa đói giảm nghèo.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.
Để làm được điều này, huyện Lang Chánh xác định.
Cần phát huy tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Trong đó vấn đề tiên phong là sự trung sức của toàn bộ hệ thống chính trị.
Nhân dân là mỗi cán bộ thực sự vì dân trong từng suy nghĩ, từng việc làm.
Có như vậy, bà con đồng bào các dân tộc.
Dù là người Thái, người Mường hay người Kinh.
Mới phát huy tinh thần đoàn kết, hăng say lao động.
Và cải thiện thu nhập của gia đình.
Hướng tới góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.